Cơ quan điều tra xác định việc tham mưu và ký thông báo trên của ông Vinh, ông Cự là trái quy định, gây thất thoát tài sản cho nhà nước số tiền trên 10 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tuyên phạt 6 bị cáo tổng cộng hơn 44 năm tù về tội giết người.
Vào tối ngày 13 tháng 8 năm 2022, 6 thanh niên tên Tuyền, Thương, Trung, Tiến, Ân và Vĩ.
Đã mâu thuẫn ẩu đả với một nhóm thanh niên khác khi đang đi phà qua sông.
Các đối tượng dùng dao đuổi chém ba thanh niên của nhóm đối phương khiến cho các nạn nhân bị thương tích, tổn hại cơ thể.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt tổng cộng 44 năm 6 tháng tù cho 6 đối tượng, đồng thời buộc bồi thường cho ba nạn nhân số tiền trên 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Hữu Trường, 38 tuổi.
Về tội cướp giật tài sản và củng cố hồ sơ để xử lý hai người khác về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Vào ngày 29 tháng 8, khi đang đi giao hàng trên đường Thống Nhất, quận Gò Vấp, Trường đã giật chiếc điện thoại đang cầm trên tay của một phụ nữ quốc tịch Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau đó lên mạng xã hội liên hệ bán tăng vật được 2 triệu 800 nghìn đồng.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng truy xét bắt giữ Trường ngay tại nhà trọ và thu hồi tang vật trả lại cho bị hại.